Tính đến thời điểm khởi tố vụ án, Bảo Anh còn nợ 2.060 cây vàng. Giám đốc Agribank chi nhánh Bến Thành còn bị cho là ký duyệt để em rể vay 13 tỷ đồng đầu tư bất động sản. Thời gian bị điều tra, ông này chết vì bệnh hiểm nghèo. Ngoài ra, Bảo Anh bị cáo buộc nhận hối lộ của giám đốc Tính 24 tỷ đồng để giúp ông này vay hàng nghìn lượng vàng của nhà băng, sau đó chiếm đoạt. Hiện ông Tính còn nợ Agribank Bến Thành hơn 36 tỷ đồng và hơn 5.600 cây vàng, tương đương với 3,1 tỷ đồng. Dự kiến, phiên xử kéo dài trong 2 tuần. Tham gia vụ án có khoảng hơn 20 luật sư bào chữa cho các bị cáo. Một đối tượng người Mông đang vận chuyển hơn 2 tỷ đồng Việt Nam vượt biên trái phép sang Lào thì bị lực lượng Bộ đội Biên phòng Nghệ An và Hải quan cửa khẩu phát hiện bắt giữ vào sáng ngày hôm qua. Đối tượng bị bắt là Mùa Bá Trò, trú tại bản Đồng Giới, xã Tây Sơn, huyện Kỳ Sơn, tỉnh Nghệ An. Mất để ý thì quay qua họ tưởng là tiền.
Khi đối tượng đang men theo đường mòn vượt biên sang Lào thì bị lực lượng biên phòng phát hiện thu giữ trên người Trò hơn 2 tỷ đồng, loại mệnh giá 500 và 200 nghìn đồng.
Hiện Bộ đội Biên phòng Cửa khẩu Quốc tế Nậm Cắn đã hoàn chỉnh hồ sơ bàn giao đối tượng và tang vật cho Công an huyện Kỳ Sơn tiếp tục điều tra xử lý.
Từ nhiều năm qua đã xuất hiện ở hầu khắp các địa phương trên cả nước do nhu cầu tiếp cận nguồn vốn của người dân.
Mới đây thì lực lượng công an Hưng Yên đã triệt phá một ổ nhóm tội phạm hoạt động theo kiểu xã hội đen.
Thực hiện cho vay nặng lãi núp dưới hình thức là cầm đồ, hoạt động phức tạp trên địa bàn.
Vụ việc tiếp tục gióng lên một hồi chuông cảnh báo về công tác quản lý đối với loại hình dịch vụ cho vay này.
Ngày 17 tháng 2 năm 2017, anh Ngô Văn Thao ở xã Liên Phương, thành phố Hưng Yên, tỉnh Hưng Yên.
Đến công an thành phố trình báo về việc bị 5 đối tượng đánh ép anh về hiệu cầm đồ Xuân Hiệu.
Ở xã Liên Phương, thành phố Hưng Yên để giải quyết.
Khi về đến hiệu cầm đồ, anh tiếp tục bị một số đối tượng khác đấm đá và rút súng đe dọa.
Ép anh phải trả số tiền 13 triệu đồng anh đã vay nợ trước đó.
Sự việc chỉ dừng lại khi người nhà của anh.
Mang tiền trả cho các đối tượng thì anh mới được thả về để vào bệnh viện điều trị.
Nguyên nhân của sự việc là do trước đó anh Thao có đến hiệu cầm đồ Xuân Hiệu để vay 10 triệu đồng.
Với lãi suất 15 ngày là 1.050.000 đồng.
Tuy nhiên, từ giữa tháng 1 năm 2017 đến nay, do không có tiền nên anh chưa trả số tiền lãi.
Một tháng dẫn đến sự việc trên.
Tháng 2 tháng Giêng ấy thì bị một nhóm thanh niên vào phòng.
Đánh em ấy, xong là bắt em xuống quán cầm đồ và đóng cửa lại.
Đầu tiên là dùng tay đấm, về sau là dùng gương xe máy đập vào đầu em.
Lúc mà chú em mang 13 triệu đến thì nhóm thanh niên em mới thả em ra về.
Qua điều tra xác minh, các đối tượng tham gia đánh anh Thao là đàn em của một ổ nhóm tội phạm.
Có dấu hiệu hoạt động theo kiểu xã hội đen do.
Nguyễn Xuân Hiệu, biệt hiệu là Hiệu Nổ.
Chú xã Điên Phương, thành phố Hưng Yên cầm đầu.
Ổ nhóm này có khoảng 10 đến 15 đối tượng có độ tuổi từ 17 đến 30.
Trong đó có nhiều đối tượng đã có tiền án tiền sự, hoạt động manh động và phức tạp tại địa phương.
Các đối tượng này hoạt động theo kiểu băng ổ nhóm tội phạm.
Và chúng cấu kết cả nhau bằng hình thức là mở với cái vỏ bọc là mở ra cái dịch vụ cầm đồ.
Nhưng mà thực chất là.
Cho cái vay với lãi suất cao hơn lãi suất bình thường.
Và các con nợ cần vay tiền thì rất là đơn giản.
Không phải thế chấp hay bất cứ một cái tài sản gì, chỉ cần bất cứ một cái giấy tờ gì.
Mà có tên những người cần vay là các đối tượng có thể cho người vay để mà vay cái số tiền mà người vay cần thiết.
Đến hẹn trả nợ không mà những cái người mà vay nợ mà không trả được các đối tượng này thì các đối tượng này dùng mọi thủ đoạn.
Ép con nợ phải trả nợ.
Sức ép cho gia đình nhà các con nợ, ví dụ như đến nhà đe dọa gia đình, đe dọa bố mẹ.
Công an thành phố Hưng Yên đã ra quyết định khởi tố đối với 7 đối tượng về hành vi cướp tài sản.
Tiến hành bắt giữ hai đối tượng Trương Đình Mười và Phạm Tùng Lâm.
Đồng thời tổ chức truy bắt 5 đối tượng còn lại hiện đang bỏ trốn.
Tại cơ quan điều tra, bước đầu các đối tượng khai nhận đã làm việc cho hiệu nổ gần một năm nay.
Ổ nhóm này hiện có hai hiệu cầm đồ, một tại thành phố Hưng Yên và một tại huyện Tiên Lữ.
Với vỏ bọc là mở hiệu cầm đồ, nhưng hoạt động thực chất của nhóm này là cho vay nặng lãi.
Với các hình thức vay thế chấp, tín chấp, vay trả góp với lãi suất cao.
Mỗi đối tượng trong nhóm được giao một phần việc khác nhau do Hiệu Nổ trực tiếp chỉ đạo điều hành.
Và được trả mức lương từ 3,5 đến 4 triệu đồng một tháng.
Biết anh Hiệu ở trên Facebook là liên lạc với anh ấy và xin vào hiệu cầm đồ ở nhà.
Sau một thời gian ở đấy thì các anh chỉ bảo.
Đến tháng 1 thì bắt đầu anh giao nhiệm vụ là đi thu nợ.
Cơ quan công an đang tiếp tục điều tra làm rõ vai trò cầm đầu của đối tượng Hiệu.
Đồng thời truy bắt các đối tượng còn lại để sớm đưa các đối tượng ra truy tố trước pháp luật.
Vụ án trên tiếp tục là bài học cảnh tỉnh cho những ai đã và đang có ý định vay nặng lãi.
Từ các hiệu cầm đồ và các quỹ tín dụng đen.
Bởi ngoài việc có nguy cơ.
Khuynh gia bại sản do lãi suất cao thì còn tiềm ẩn nhiều nguy cơ bị các chủ nợ đe dọa khủng bố về tinh thần.
Thậm chí bị truy sát, thiệt hại về tính mạng.
Đã có không ít trường hợp bị các chủ nợ cài bẫy dẫn đến phải truy tố về pháp luật.
Vào sáng ngày hôm nay, Công an huyện Nam Đàn, tỉnh Nghệ An vừa bắt đối tượng Nguyễn Khắc Duy.
trú tại huyện Tân Kỳ về hành vi trộm cắp tài sản.
Đáng nói là chỉ mới 24 tuổi nhưng Duy đã có hai tiền án về tội trộm cắp tài sản.
Để có tiền tiêu xài, Nguyễn Khắc Duy đã cùng với Nguyễn Văn Trường.
Cùng chú tại huyện Tân Kỳ gây ra 18 vụ trộm xe máy.
Chủ yếu là ở các huyện Thanh Chương, Đô Lương, Diễn Châu và Nam Đàn.
Thủ đoạn của các đối tượng là rảo quanh các công trường xây dựng, hàng tạp hóa và nhà dân.
Lợi dụng xe người dân không khóa cổ, khóa càng rồi dùng vam phá khóa trộm tài sản.
Sau mỗi vụ, bọn chúng lại di chuyển địa bàn khác để tránh bị lộ.
Hiện vụ việc đang được cơ quan công an điều tra mở rộng và tiến hành truy bắt đối tượng Nguyễn Văn Trường.
Công an thành phố Nha Trang, tỉnh Khánh Hòa vừa tổ chức vận động đối tượng Hoàng Minh Trung.
Trú tại phường Bình Đa, thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai.
Bị truy nã về tội tiêu thụ tài sản do người khác phạm tội mà có ra đầu thú.
Trước đó vào cuối năm 2016, Công an Khánh Hòa đã triệt phá một nhóm tội phạm.
Chuyên trộm cắp xe máy chuyên nghiệp.
Hoạt động liên tỉnh. Qua điều tra, hầu hết số xe máy trộm được trên địa bàn Khánh Hòa.
Các đối tượng chuyển vào tỉnh Đồng Nai để bán cho Hoàng Minh Trung và một số đối tượng khác.
Sau khi đồng bọn bị bắt, Trung bỏ trốn và bị cơ quan cảnh sát điều tra công an Khánh Hòa ra quyết định truy nã.
Bình Dương và thành phố Hồ Chí Minh nổi lên tình trạng các đối tượng móc túi.
Lừa đảo hành khách đi trên một số tuyến xe buýt khiến cho nhiều người lo lắng và bức xúc.
Trước tình hình trên, các cơ quan công an đã quyết liệt vào cuộc để triệt phá các băng nhóm tội phạm.
Đồng thời đẩy mạnh các biện pháp tuyên truyền về các phương thức thủ đoạn hoạt động của chúng.
Để người dân nâng cao cảnh giác trong việc tự bảo vệ tài sản của chính mình.
Tăng cường tuyên truyền bằng việc dán cảnh báo phòng chống trộm cắp, lắp đặt hệ thống camera theo dõi trên xe buýt.
Là những giải pháp mà Trung tâm Quản lý Điều hành Vận tải Hành khách Công cộng tỉnh Đồng Nai đã và đang thực hiện.
Sau khi rộ lên nạn đối tượng móc túi lừa đảo bằng thủ đoạn bán thuốc tân dược trên tuyến xe buýt.
Theo đơn vị này, tình trạng trên đã diễn ra vài năm trước đây, sau khi bị lực lượng chức năng tấn công.
Triệt xóa thì lắng xuống, gần đây lại diễn ra phức tạp trên một số tuyến xe buýt từ thành phố Hồ Chí Minh đi Đồng Nai và ngược lại.
Đã khiến hành khách đi xe buýt lo lắng, bức xúc mà cơ quan quản lý cũng nhức nhối.
Đi một nhóm thường là 4-5 người, trà trộn theo ở các cái trạm dừng nhà chờ có đông khách để lên dở ra các cái thủ đoạn lừa đảo.
Móc túi cũng như mua bán thuốc, cưỡng đoạt tài sản của hành khách.
Tệ nạn này nó không phải xảy ra từ đây mà nó xảy ra nhiều năm.
Mặc dù nhiều cơ quan chức năng đã có nhiều biện pháp ngăn chặn rồi bắt giữ, nhưng mà hiện tại này các cái đối tượng này có nhiều cái thủ đoạn hoạt động rất tinh vi.
Anh Nguyễn Thành Đạt là nhân viên bán vé trên xe buýt.
Từng phát hiện và bắt quả tang một đối tượng.
đang có hành vi móc túi trên xe buýt.
Cũng theo anh Đạt, thủ đoạn của các đối tượng này thường lưu động, đi theo băng nhóm và hoạt động rất tinh vi.
Đối tượng lợi dụng những người già, những người phụ nữ để sơ hở.
Khi mà trong quá trình người ta đi xe buýt, người ta khám bệnh, người ta mệt rồi bắt đầu người ta ngủ.
Những đối tượng bắt đầu để ý sơ hở là sẽ bị móc túi ngay.
Lãnh đạo phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Đồng Nai cho biết.
Đã tăng cường lực lượng trinh sát, thu thập chứng cứ để điều tra.
Triệt phá các băng nhóm trên, đảm bảo an ninh trật tự, an toàn cho người đi xe buýt.
Trước mắt, để chủ động phòng chống thủ đoạn của các loại tội phạm móc túi lừa đảo hoạt động trên xe buýt.
Cơ quan chức năng khuyến cáo hành khách khi đi trên xe buýt cần nâng cao cảnh giác.
Chủ động phòng chống, tự bảo vệ tài sản của mình.
Đừng có cái tính mà chúng ta thấy hiếu kỳ mua bán thuốc rồi giá rẻ thì kia cái đủ cái điều trị đủ loại bệnh.
Giá rẻ thì ham muốn thì đó là những thủ đoạn mà bọn chúng dở ra.
Và cái sự hợp tác cao độ của hành khách đi trên xe buýt là các đồng lòng với nhau.
Cùng nhau để hỗ trợ nhau khi có xảy ra các sự việc thì sẽ làm hạn chế.
Phần nào các nhóm đối tượng này nó sẽ trà trộn để lợi dụng trên xe buýt.
Cái thứ hai nữa là nhân viên phục vụ lái xe cũng phải đề cao cảnh giác.
Là không tiếp xúc hoặc không rước, hoặc khi có sự việc xảy ra thì nên đóng cửa để tìm tới cơ quan công an nơi gần nhất.
Trước thực trạng các đối tượng lừa đảo hành hung chiếm đoạt tài sản của hành khách đi xe buýt.
Xảy ra trên địa bàn tỉnh, Ủy ban nhân dân tỉnh Đồng Nai đã có văn bản chỉ đạo công an tỉnh.
Phối hợp với công an tp Hcm điều tra củng cố chứng cứ, làm rõ và xử lý theo quy định.
Đồng thời giao Sở Giao thông Vận tải thường xuyên quán triệt và yêu cầu các đơn vị vận tải.
Tài xế xe buýt khi phát hiện những vụ việc, hành vi gây mất an ninh trật tự.
Trong quá trình vận hành tuyến xe buýt cần nhanh chóng báo cho cơ quan công an để có biện pháp xử lý.
Khoảng 3 giờ sáng nay.
Một chiếc ô tô 7 chỗ chở 5 người đã bị xe tải tông nát khi đang đứng đợi đèn đỏ trên đường Võ Văn Kiệt.
Đoạn qua quận 6 giáp với quận Bình Tân, thành phố Hồ Chí Minh, làm cho ít nhất hai người phải nhập viện cấp cứu.
Thời điểm trên, ô tô 7 chỗ hiệu Fortuner, bên trong xe có 5 người bao gồm cả tài xế.
Đang dừng đậu chờ đèn trên đường Võ Văn Kiệt, đoạn qua giao lộ đường An Dương Vương.
Quận Bình Tân, giáp quận 6, thành phố Hồ Chí Minh.
Lúc này xe tải mang biển số 71C 03460 từ phía.
Sau lao tới đã húc thẳng vào xe ô tô 7 chỗ.
Hậu quả là chiếc ô tô này bị đẩy đi hơn một chục mét, phần đuôi bị húc nát.
Hai người trên xe container bị thương phải nhập viện cấp cứu, những người còn lại bị xây xát nhẹ.
Ngay sau khi nhận được tin báo, Công an quận Bình Tân đã đến xử lý.
Đưa các phương tiện có liên quan về trụ sở để tiếp tục làm rõ nguyên nhân.
Bản tin tiếp tục với những thông tin về truy nã tội phạm cùng với sự xuất hiện của biên tập viên Thu Hương.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Đó là đối tượng Trần Lê Duy, sinh năm 1984, hộ khẩu thường trú tại 4/15G Trần Khắc Chân.
Phường Tân Định, quận 1, tp hcm.
Phạm cùng lúc hai tội là làm giả con dấu tài liệu của cơ quan tổ chức.
Và chứa chấp hoặc tiêu thụ tài sản do người khác phạm tội mà có.
Đối tượng này cao 1m71.
Sống mũi khum, sẹo chấm cách 2 cm dưới sau đầu lông mày trái.
Liên quan đến tội vi phạm các quy định về an toàn giao thông vận tải.
Chúng tôi đã nhận được quyết định truy nã của công an quận 2 tp hcm.
Đối với đối tượng Đặng Công Tấn, sinh năm 1976.
Hộ khẩu thường trú tại 570 Hương Lộ 33, phường Bình Trưng Tây, quận 2, tp Hồ Chí Minh.
Đối tượng này cao 1m64, sống mũi hơi lõm, sẹo thẳng cách 0,5 cm trên sau cánh mũi phải.
Ngoài ra còn có quyết định truy nã.
Của công an quận 4 tp hcm đối với đối tượng Trần Ngọc Trung, sinh năm 1980.
Hộ khẩu thường trú tại 31/23A, đường 11, phường 4, quận 4, tp Hồ Chí Minh.
Về tội cối gây thương tích hoặc gây tổn hại cho sức khỏe của người khác.
Đối tượng này có một đặc điểm nhận dạng dễ nhận thấy.
Đó là ở cẳng tay phải, từ cùi trỏ đến cổ tay có một vết sẹo do bị bỏng.
số máy đường dây nóng của cục cảnh sát truy nã tội phạm bộ công an sáu mươi chín hai trăm ba mươi hai một nghìn sáu trăm sáu mươi bảy
Hoặc 0946 314 429 luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin, hãy báo ngay cho chúng tôi hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay là bắt giữ các đối tượng.
Khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để đảm bảo an toàn.
Đó là điều mà quý vị cần phải hết sức lưu ý.
Phần cuối của bản tin như thường lệ sẽ là những thông tin về dự báo thời tiết.
Thưa quý vị, ở các tỉnh miền Bắc trong tháng 3 là thời kỳ thường ẩm ướt nhất trong năm.
Và tình trạng này diễn ra nhiều ngày kể từ đầu tháng đến nay.
Tại các tỉnh thuộc khu vực phía Tây Bắc Bộ, trong 3 ngày tới trời tiếp tục nhiều mây.
Có mưa rào rải rác và có nơi có rông trong ngày 18.
Sau sẽ có mưa vài nơi.
Đêm và sáng trời lạnh với mức nhiệt độ ngày đêm là 18 đến 28 độ.
Các tỉnh phía Đông Bắc Bộ, đêm nay và 2 ngày sắp tới sẽ có mưa.
Trong đó các tỉnh vùng núi sẽ có mưa rào và rông rải rác.
Sau đó sang đến ngày 20 thì trời vẫn nhiều mây, âm u và có mưa nhỏ kèm theo sương mù.
Nhất là vào thời điểm đêm và sáng.
Tuy nhiên, do không khí lạnh có cường độ yếu nên mặc dù tiết trời ẩm ướt.
Nhưng nền nhiệt độ trong cả 3 ngày tới không thấp.
Về đêm và sáng, nhiệt độ thấp nhất sẽ đạt ở mức là 18 hai mươi 21 độ.
Ban ngày nhiệt độ tăng lên mức là 23 hai mươi sáu độ, có nơi trên 26 độ.
Vào lúc vào trưa và chiều, trời chỉ se lạnh vào đêm và sáng.
Xuống đến các tỉnh duyên hải miền Trung.
Thời tiết tại các tỉnh từ Thanh Hóa, Nghệ An và Hà Tĩnh.
Thì trời nhiều mây, có mưa nhỏ về đêm và sáng.
Cùng cảm giác se lạnh trong khoảng 3 ngày tới.
Riêng các tỉnh từ Quảng Bình trở vào cho đến Thừa Thiên Huế.
Mưa sẽ chỉ xuất hiện ở một vài nơi trong thời đoạn ngắn.
Vào trưa chiều thì trời hửng nắng nhẹ với nhiệt độ là 19 đến 29 độ.
Phía Bắc khu vực sẽ thấp hơn khoảng từ 3 cho đến 4 độ.
Khu vực từ Đà Nẵng đến Ninh Thuận, Bình Thuận.
Thời tiết trong 3 ngày tới, trời mây thay đổi, có mưa vài nơi, có nắng.
Gió đông bắc đến đông cấp 2, cấp 3, với nhiệt độ cao nhất trong ngày là 28 ba mươi một độ.
Về đêm nhiệt độ sẽ hạ xuống chỉ còn ở mức là từ 22 đến 25 độ.
Đến với khu vực Tây Nguyên, từ ngày 18 đến ngày 20, trời mây thay đổi.
Có mưa rào và rông vài nơi.
Ngày nắng, gió nhẹ.
Nhiệt độ ngày đêm là từ 18 đến 32 độ.
Thời tiết nhìn chung là khá thuận lợi cho các hoạt động giao thông.
Cũng như là du lịch của người dân trong dịp cuối tuần này.
Khu vực Nam Bộ trong 3 ngày tới trời vẫn có nắng nhiều.
Mưa rào chỉ xuất hiện cục bộ ở một vài nơi thuộc ven biển.
và nhanh kết thúc với lượng mưa không nhiều.
Nên nhiệt độ không có sự biến đổi đáng kể.
Với nhiệt độ cao nhất là từ 30 đến 33 độ.
Riêng một vài tỉnh thuộc khu vực miền Đông của Nam Bộ.
Có nơi còn trên 34 độ.
Những thông tin về dự báo thời tiết vừa rồi.
Cũng đã khép lại bản tin 113 online cập nhật của chúng tôi ngày hôm nay.